Trong lúc truy bắt nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp xe máy, các hiệp sĩ của quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã bị nhóm đối tượng trên bất ngờ dùng hung khí tấn công lại.
Vụ việc đã khiến cho hai hiệp sĩ thiệt mạng, ba người khác bị thương. Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy bắt các đối tượng trên.
Thông tin từ các nhân chứng cho biết, vào khoảng 21 giờ, các hiệp sĩ ở quận Tân Bình phát hiện nhóm đối tượng trộm cắp đi trên xe máy.
Đang có hành vi bẻ khóa một xe máy tay ga trên đường Cách mạng Tháng 8, quận 3, tp Hcm.
Ngay lập tức nhóm hiệp sĩ này ập vào bắt quả tang thì bị nhóm trộm cướp bất ngờ dùng hung khí tấn công, khiến hai người trong nhóm hiệp sĩ tử vong.
Ngoài ra còn ba hiệp sĩ khác bị thương phải nhập viện.
Trong đó có một người trọng thương.
Bước đầu, hai hiệp sĩ tử vong được xác định tên Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1989 và Nguyễn Văn Thôi, sinh năm 1976.
Ngay sau khi vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng trên xảy ra, Công an quận 3 cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhanh chóng phong tỏa khu vực, khám nghiệm hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời triển khai các biện pháp khẩn trương truy bắt các đối tượng liên quan.